Và sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị biểu dương.
Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cấp xã và trưởng ban công tác mặt trận tiêu biểu toàn quốc giai đoạn hai nghìn.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ngành trung ương địa phương và 299 điển hình tiêu biểu.
Đại diện cho 10.599 xã, phường, thị trấn và gần 100.000 ban công tác mặt trận trên cả nước đã tham dự hội nghị.
Trong thời gian qua, nhiều cán bộ mặt trận cơ sở đã năng động sáng tạo, đổi mới phương thức vận động.
Với phương châm biến không thành có, biến khó thành dễ để huy động các nguồn lực xã hội và tổ chức.
Xây dựng nhiều mô hình hay, cách làm hiệu quả trong cộng đồng.
Đây chính là những hạt nhân quan trọng góp phần xây dựng, củng cố và phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc trong giai đoạn mới.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Hội nghị tuyên dương hôm nay là sự kiện quan trọng, có ý nghĩa thiết thực.
Nhằm ghi nhận, khẳng định những đóng góp quan trọng của đội ngũ cán bộ mặt trận cơ sở.
Trong xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, góp phần tích cực vào những thành tựu chung của cả nước.
Chủ tịch nước đề nghị Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tiếp tục chỉ đạo tăng cường hoạt động.
Của mặt trận Tổ quốc cấp xã và ban công tác mặt trận gắn chặt với cơ sở, cộng đồng dân cư.
Coi đây là yếu tố sống còn của công tác mặt trận.
Công tác mặt trận cần bám vào những nội dung sát thực với từng địa phương.
Đặc biệt là các vấn đề có tính nóng, thời sự, nhạy cảm đang được người dân quan tâm.
Chủ động đề xuất với chính quyền các cấp giải quyết có hiệu quả những vấn đề xã hội bức xúc ngay tại cơ sở.
Góp phần đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của nhân dân.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, mỗi cán bộ làm công tác mặt trận cần thường xuyên bám sát cơ sở.
Để tuyên truyền vận động cũng như tạo điều kiện thuận lợi để người dân tham gia giám sát hoạt động.
Của chính quyền cơ sở, đề cao phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, dân giám sát, dân thụ hưởng.
Nhận lời mời của Đại tướng Patrushev Nikolai Platonovich, thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga.
Và ngài Volfovich Alexander Grigorievich, thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Cộng hòa Belarus.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam làm trưởng đoàn vừa có chuyến thăm và làm việc tại Liên bang Nga.
Và Cộng hòa Belarus nhằm tăng cường hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật của Nga và Belarus.
Tại Liên bang Nga, Bộ trưởng Tô Lâm đã hội đàm với ngài Patrushev Nikolai Platonovich, thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga.
Gặp làm việc với lãnh đạo các cơ quan an ninh thực thi pháp luật Liên bang Nga để trao đổi tình hình thế giới, khu vực và những vấn đề cùng quan tâm.
Nhất trí tăng cường trao đổi thông tin tội phạm, điều tra xử lý các vụ việc liên quan đến hai nước.
Chủ động phòng ngừa các hoạt động phạm tội vi phạm pháp luật của Việt Nam và Nga.
Tại Cộng hòa Belarus, Bộ trưởng Tô Lâm đã hội đàm với Thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Cộng hòa Belarus.
Chủ tịch Ủy ban An ninh Quốc gia, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Belarus.
Tại các cuộc hội đàm, hai bên nhấn mạnh việc tăng cường phối hợp nhằm phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Sử dụng công nghệ cao, mua bán người, tổ chức đưa người di cư bất hợp pháp, tội phạm ma túy.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Liên bang Nga và Cộng hòa Belarus.
Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã đến thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Nga và Belarus.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại các hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua. Tại buổi tiếp xúc cử tri tại thành phố Bắc Ninh ngày.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao sự tâm huyết và trách nhiệm của các cử tri thành phố Bắc Ninh, khẳng định đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh sẽ nghiêm túc tiếp thu, truyền tải tới các cơ quan chức năng, đề nghị giải quyết các ý kiến kiến nghị của cử tri. Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng thông tin tới cử tri những kết quả hoạt động của lực lượng công an, trong đó nhấn mạnh đến tiến độ thực hiện đề án 06 của Bộ Công an đã kết nối với 18 bộ ngành địa phương để khai thác thông tin phục vụ giải quyết thủ
Hành chính cho người dân được nhanh chóng, thuận lợi. Chiều ngày 24 tháng 11, tại trụ sở Công an tỉnh Đắk Lắk, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giữ gìn an ninh trật tự vùng Tây Nguyên.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Việc tổ chức hội nghị là dịp để lãnh đạo các địa phương vùng Tây Nguyên trao đổi, bàn bạc, thống nhất đánh giá kết quả về công tác đảm bảo an ninh trật tự thời gian qua.
Giải quyết những tồn tại bất cập, khó khăn vướng mắc trong thời gian tới, góp phần giữ vững ổn định, phát triển kinh tế, an toàn xã hội.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết 23 của Bộ Chính trị ở vùng Tây Nguyên.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu lực lượng công an các tỉnh Tây Nguyên tiếp tục đẩy mạnh các mặt công tác.
Nhân rộng và phát huy hơn nữa hiệu quả các phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tạo chuyển biến mạnh mẽ về an ninh trật tự trên địa bàn Tây Nguyên.
Nhấn mạnh nhiệm vụ đảm bảo dữ liệu các ngành luôn đúng, đủ, sạch, sống, đồng thời tăng cường kết nối giữa dịch vụ công với chính phủ và người dân.
Đây là yêu cầu được Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác thực hiện đề án 06 của Chính phủ và đoàn công tác khi kiểm tra.
Việc thực hiện hai dịch vụ công liên thông tại Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội vào ngày 25 tháng 11.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội, trưởng phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Phải tăng cường công tác kiểm tra, rà soát với những yêu cầu mục tiêu cụ thể, động viên khen thưởng kịp thời những đơn vị cá nhân làm tốt.
Song cũng nghiêm khắc kiểm điểm phê bình các thành viên trong việc thiếu sâu sát chỉ đạo cấp cơ sở.
Chiều ngày 23 tháng 11, chủ trì hội nghị tổng kết.
Công tác tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2022, triển khai kế hoạch chương trình nâng cao chất lượng hiệu quả.
Thực hiện tiêu chí an ninh trật tự trong xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2021-2025 và xây dựng thí điểm công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị trên toàn quốc.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu thời gian tới.
Để tiếp tục thực hiện hiệu quả ngày hội, công an các đơn vị địa phương cần tập trung tuyên truyền, hướng dẫn để mọi tầng lớp nhân dân tích cực tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm hình sự, các hành vi vi phạm pháp luật, thường xuyên đổi mới hình thức tổ chức đảm bảo phù hợp và đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Điều kiện hoàn cảnh cụ thể của từng địa bàn dân cư, cơ quan doanh nghiệp, cơ sở giáo dục.
Đến làm việc và kiểm tra công tác tại Công an tỉnh Trà Vinh và Công an tỉnh Điện Biên.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu Công an hai tỉnh tiếp tục nâng cao năng lực đội ngũ cán bộ làm công tác tài chính hậu cần kỹ thuật.
Tổ chức tập huấn sử dụng trang thiết bị, tập trung triển khai nghiêm túc các nghị quyết, kế hoạch của Bộ Công an.
Bảo đảm an ninh trật tự tuyệt đối, không để xảy ra bị động bất ngờ, chủ động làm tốt công tác phòng ngừa, nâng cao chất lượng công tác điều tra khám phá án.
Tiếp tục tập trung thực hiện chiến dịch cao điểm 90 ngày đêm trong thực hiện đề án 06 của Chính phủ.
Cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023, bảo đảm yên bình cho nhân dân vui xuân.
Thưa quý vị, nghiêm túc thực hiện kế hoạch cao điểm 90 ngày đêm, triển khai các giải pháp.
Đảm bảo hoàn thành các chỉ tiêu phục vụ quy định của Luật cư trú năm 2020 về việc sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy sẽ hết giá trị sử dụng sau ngày 31 tháng 12 năm nay.
Hiện lực lượng công an thành phố Hải Phòng đang cùng với công an cả nước đẩy mạnh triển khai công tác cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân trên toàn thành phố.
Khắc phục mọi khó khăn, lực lượng công an tại các quận huyện của thành phố Hải Phòng đang nỗ lực quyết tâm để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Nhiều mô hình cách làm sáng tạo được lực lượng công an các phường trên địa bàn thành phố triển khai đã và đang đem lại hiệu quả thiết thực.
Như mô hình điểm kích hoạt định danh điện tử mức độ 1 được đặt tại cổng Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp, đường Hai Bà Trưng, phường Cát Giải.
Lực lượng công an được triển khai tại mô hình có nhiệm vụ hướng dẫn người dân thực hiện các bước để truy cập ứng dụng một cách nhanh và dễ dàng nhất.
Chỉ mất khoảng từ 5 đến 7 phút với sự hướng dẫn của tổ công tác là người dân đã xác thực thành công thẻ căn cước công dân gắn chip. Là cũng ra mắt.
Mô hình làm tại cổng bệnh viện Tiệp ở đường Hai Bà Trưng của phường Cát Dài cũng nhằm mục đích là vừa tuyên truyền, vừa phổ biến cũng như là vừa thực hiện các cái hướng dẫn và làm các cái thao tác cho bà con nhân dân để thực hiện cái việc kích hoạt định danh điện tử cũng như là thực hiện Công nghệ của các cái tác vụ của hành chính công.
Qua đây thì cũng đón nhận được cái sự tin tưởng và ủng hộ.
Cũng như là sự tham gia nhiệt tình của bà con nhân dân phường Cát Dài nói riêng, cũng như là bà con nhân dân của quận Lê Chân nói chung.
Việc triển khai mô hình điểm kích hoạt định danh điện tử mức độ 1 và hướng dẫn tạo tài khoản, đăng ký thủ tục hành chính trên cổng dịch vụ công của lực lượng công an đã thu hút sự quan tâm ủng hộ của đông đảo người dân trên địa bàn.
Đối với những điểm kích hoạt định danh điện tử tại công an phường, hầu hết cán bộ chiến sĩ đều được huy động luân phiên nhau tiếp đón người dân đến đăng ký cấp tài khoản định danh điện tử từ sáng sớm đến tận đêm khuya để phục vụ hướng dẫn nhân dân cài đặt và kích hoạt tài khoản định danh và xác thực điện tử trên ứng dụng VNeID.
Hôm nay tôi đến làm kích hoạt mã số định danh điện tử ở đây. Tôi thấy cái cách làm của công an phường cũng như là cái chủ trương chính sách của nhà nước.
Như thế này tôi cảm thấy rất là thích hợp, nhất là với những người già như chúng tôi. Đến đây làm cái thời gian là nó rất là ngắn, được các anh các chị công an như thế là giúp đỡ nhiệt tình, làm chỉ trong 5-10 phút là xong.
Tôi thấy là cái việc định danh điện tử cá nhân này rất là phù hợp và rất là thuận tiện cho người dân.
Cho nên các đồng chí công an ở phường và ủy ban phường là thường xuyên thông báo lên đài loa nhắc nhở động viên bà con ra làm để nó mang nhiều cái lợi ích cho bản thân.
Với rất nhiều nỗ lực cố gắng, đến nay Công an thành phố Hải Phòng đã thu nhận được hơn 400.000 hồ sơ cấp định danh điện tử.
Thời gian tới, Công an thành phố tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền về tính ưu việt của tài khoản định danh điện tử, lợi ích, hiệu quả của việc sử dụng ứng dụng VNeID.
Qua đó góp phần nâng cao nhận thức, vai trò, trách nhiệm, huy động sự tham gia vào cuộc của mọi tầng lớp nhân dân trong quá trình đồng hành, ủng hộ, giúp đỡ lực lượng công an.
Phấn đấu triển khai hiệu quả toàn diện các nhiệm vụ, giải pháp, đảm bảo hoàn thành các chỉ tiêu, phục vụ triển khai luật cư trú và đề án 06 trên địa bàn.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Liên quan đến vụ tai nạn lùi xe tải khiến ba mẹ con đi trên xe máy tử vong.
Công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên đã tạm giữ hình sự đối với Trần Hữu Dương, tài xế xe tải.
Để điều tra và xử lý về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo một số hình ảnh được trích xuất từ camera an ninh gần hiện trường.
Nhận định ban đầu, nguyên nhân của vụ tai nạn là do tài xế xe ô tô tải đã lùi xe không đúng quy định.
Đoạn qua thôn Long Thạnh, Xuân Lộc, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Tài xế Trần Hữu Dương điều khiển xe ô tô tải 76H 01318 lưu thông theo hướng Bắc Nam đã phanh xe đột ngột.
Do không nhìn thấy xe máy từ phía sau chạy tới.
Cú lùi xe đã gây ra tai nạn khi đâm ngã vào cuốn xe máy.
Cùng ba người vào phía sau gầm xe tải khiến họ tử vong tại hiện trường.
Thi thể của các nạn nhân đã được cơ quan chức năng bàn giao cho gia đình mai táng.
Ban An toàn giao thông tỉnh Phú Yên cũng đã tới thăm hỏi, động viên và hỗ trợ mỗi trường hợp tử vong 5 triệu đồng.
Lợi dụng sự mê tín dị đoan để chiếm đoạt tài sản.
Ngô Quan Duy và Nguyễn Thị Tuyết Loan đã bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra vào khoảng tháng 6 năm ngoái, lợi dụng sự mê tín dị đoan của bị hại trong việc chữa bệnh cho người nhà.
Duy và Loan đã thêu dệt tự dựng lên nhiều câu chuyện không có thật để lấy tiền của bị hại.
Qua việc thực hiện các nghi thức làm cúng, làm phép để chiếm đoạt của bị hại 2,5 tỷ đồng.
Thưa quý vị, hoạt động vận tải hàng không đang bước vào đợt cao điểm trong năm, đó là kỳ nghỉ Tết.
Đây cũng chính là thời điểm mà các đối tượng lừa đảo tung ra rất nhiều chiêu trò.
Giăng bẫy hành khách nhằm kiếm tiền bất chính.
Đáng chú ý, nhiều đối tượng đã tự nhận là đại lý vé máy bay của các hãng hàng không lớn.
Có thể mua được giá vé ưu đãi đã vờ nhận đặt cho khách.
Sau đó cung cấp mã vé chưa thanh toán để lừa khách hàng chuyển tiền thật. Có buổi tối tôi phải tiếp nghe điện thoại của một khách hàng gọi đến yêu cầu là đại lý không hoàn vé. Cái đại lý mà khởi điểm của cái vé đấy là của đại lý tôi.
Nhưng sau khi là bán qua một cấp 2, cấp 2 đấy lại bán cho một cấp 3 nữa và cấp 3 đấy lại qua một cộng tác viên, khách mua của một cộng tác viên nữa, vì bạn cộng tác viên đó đã không thanh toán tiền cho đại lý cấp 3 kia. Những trường hợp không được hoàn vé như vậy không phải là hiếm gặp.
Đối tượng lừa đảo ngày càng tinh vi hơn khi chúng lợi dụng uy tín của một số phòng vé.
Đánh cắp thông tin giả mạo vé máy bay giả, gạ gẫm khách hàng mất cảnh giác.
Thực hiện hành vi giao vé giả và thu tiền tại chỗ.
Nhưng tất nhiên, mã cốt vé trên tấm vé máy bay là giả và không có bất cứ giá trị nào khi ra sân bay.
Mua trên mạng cũng được nhưng mà phải chọn những cái đơn vị mà đã có uy tín mà mua.
Chứ còn nếu mà mình chỉ tham rẻ, mọi người là ta đánh vào cái yếu tố là tham rẻ mà.
Thì lên mà cứ tìm những cái gì nó giá rẻ mà nó không có thật.
Thì đương nhiên là sẽ hay bị mắc những cái lừa như vậy.
Thủ đoạn phổ biến là đối tượng lừa đảo lợi dụng chính sách đặt vé giữ chỗ trong vòng 24 giờ.
Để lấy mã đặt chỗ gửi chuyển cho khách hàng.
Rất nhiều khách hàng lầm tưởng như thế là đã có vé.
Nên thực hiện chuyển tiền.
Khi đã nhận được tiền, đối tượng không thanh toán với hãng hàng không.
Và mã đặt vé sẽ tự hủy sau khi hết hạn mà khách hàng không được xuất vé.
Tất cả vé của đại lý do chúng tôi xuất ra.
Thì hiện tại chúng ta đang hỗ trợ về số hóa tất cả đấy cấp 2.
Mỗi đại lý cấp 2 hoặc là những khách hàng của chúng tôi đều được cung cấp hệ thống.
Và họ đều có thể check cái vé đấy.
Nếu như người mua cẩn thận có thể check thẳng đến hãng hoặc check bất kỳ cũng có thể được.
Cùng với đó, các chuyên gia khuyến nghị.
Khách hàng nên chọn một trong ba phương thức mua vé máy bay.
Gồm mua trực tuyến tại website, tại phòng vé chính thức.
Tại đại lý của hãng và luôn yêu cầu lấy hóa đơn.
Để đảm bảo không mua phải vé giả, vé bị nâng hạng.
Thời điểm diễn ra World Cup cũng là lúc tình trạng trộm cắp diễn biến phức tạp.
Tại tỉnh Bình Phước, lợi dụng sơ hở.
Một số đối tượng đã táo tợn đột nhập các quán cà phê.
Và các cơ sở kinh doanh tổ chức xem các trận cầu.
Để trộm cắp xe máy và các tài sản có giá trị.
Cụ thể tại quán cà phê Tuấn Coffee ở khu phố Phú Thịnh.
Phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Lợi dụng chủ quán và khách xem trận bóng lúc 2 giờ sáng nay.
Một đối tượng đột nhập bẻ khóa xe máy rác ra ngoài.
Rất may đối tượng gây ra tiếng động mạnh nên đã bị phát hiện.
Truy đuổi và bỏ chạy để lại xe.
Thời điểm này, một đối tượng cũng cậy cửa cuốn.
Của cơ sở kinh doanh sắt thép Thành Trung.
Ở xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, trộm cắp nhiều tài sản có giá trị.
Như điện thoại và các thiết bị di động trị giá hơn 70 triệu đồng.
Toàn bộ hình ảnh vụ trộm cũng được camera an ninh của cơ sở ghi lại.
Tổ chức cho người Trung Quốc xuất cảnh trái phép sang Lào để kiếm lời.
Năm đối tượng vừa bị Bộ đội Biên phòng Quảng Trị bắt giữ.
qua công tác nắm tình hình vào khoảng mười một h đêm ngày mười chín tháng mười một
Tại khu vực biên giới Quảng Trị, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Bắt giữ 5 đối tượng trên có hành vi đưa 11.
Một người Trung Quốc xuất cảnh trái phép sang Lào.
Lợi dụng đêm tối sương mù, các đối tượng vòng tránh qua chốt kiểm soát.
Của biên phòng tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép.
Vụ việc đang được hoàn chỉnh hồ sơ bàn giao cho cơ quan chức năng.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Vào sáng ngày hôm nay tại tỉnh Khánh Hòa, vùng 4 Hải quân đã bàn giao.
Ngư dân gặp nạn trên biển cho chính quyền địa phương và đại diện gia đình.
Các ngư dân này hành nghề lặn khai thác hải sản trên tàu cá Quảng Ngãi.
Gặp nạn chìm tàu tại khu vực quần đảo Trường Sa từ ngày 6 tháng 11.
Chín ngư dân bị trôi giạt đã được tàu cá khác cứu vớt đưa về đảo Sơn Ca.
Hai ngư dân mất tích. Đến ngày 24 tháng 11, tàu KN 421 cập đảo Sơn Ca.
Chở 9 ngư dân về bờ. Sau khi cập cảng Ba Ngòi, thành phố Cam Ranh.
Tỉnh Khánh Hòa vào sáng nay, vùng 4 Hải quân đã thăm khám sức khỏe.
Bàn giao 9 ngư dân cho chính quyền địa phương và gia đình.
Các hoạt động tìm kiếm hai ngư dân mất tích vẫn đang được triển khai.
Tổ chức cho người Trung Quốc xuất cảnh trái phép sang Lào để kiếm lời.
Năm đối tượng vừa bị Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị bắt giữ.
Qua công tác nắm tình hình, vào khoảng 11 giờ đêm ngày 19 tháng 11.
Tại khu vực biên giới Quảng Trị, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Bắt giữ 5 đối tượng trên có hành vi đưa 11 người sang Lào.
Lợi dụng đêm tối sương mù, các đối tượng vòng tránh qua chốt kiểm soát.
Của biên phòng để tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép.
Hiện vụ việc đang được hoàn chỉnh hồ sơ bàn giao cho cơ quan chức năng tiếp.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa truy xét.
Và bắt giữ khẩn cấp hai đối tượng gồm Lê Văn Sang và Vũ Trọng Hoàng Sơn.
Cùng chú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng là thủ phạm đã gây ra vụ đột nhập.
Trộm cắp tài sản rất manh động vào rạng sáng ngày 23 tháng 11.
Thời điểm trên, Sang và Sơn chở nhau dạo quanh khu vực phường Hòa Xuân.
Quận Cẩm Lệ tìm nhà dân sơ hở.
Khi đến trước một ngôi nhà trên đường Bùi Thiện Ngộ, hai đối tượng đã phá khóa đột.
Ba đồng hồ các loại, một loa nghe bluetooth, một dây chuyền.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm cắp khác.
Cũng trên địa bàn quận Cẩm Lệ.
Được biết, Sang đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Chấp hành án về chưa lâu lại tái phạm.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Điều tra xử lý địa điểm sang chiết ga trái phép tại một bãi giữ xe ô tô ở huyện Long Thành.
Bất ngờ kiểm tra bãi đậu xe Trung Vui tại xã Long Phước do ông Nguyễn Tiến Ngọc quản lý, lực lượng.
Bình ga loại 45 kg và 246 bình có chứa ga loại 12 kg nhưng không có niêm màng co.
Tất cả các bình ga đều thuộc các thương hiệu nổi tiếng.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an còn phát hiện hơn 630 niêm mảng co.
Mang các nhãn hiệu ga khác nhau cùng với nhiều dụng cụ dùng để sang chiết ga.
Từ xe bồn sang các bình chứa.
Bước đầu xác định điểm sang chiết ga trên hoạt động không phép.
vụ việc đang được tiếp tục làm rõ